Ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh đã xuống thực địa kiểm tra, đôn đốc các nhà thầu.
Đẩy nhanh việc thi công các gói thầu đoạn 7,4 km cuối tuyến dự án đường Hồ Chí Minh đoạn Năm Căn Đất Mũi. Đoạn 7.
Bốn km tuyến cuối dự án đường Hồ Chí Minh đoạn Năm Căn Đất Mũi được chia làm 5 gói thầu.
Qua kiểm tra cho thấy gói thầu xây lắp đường, xây lắp cầu Rạch Bầu Nhỏ và cầu Xóm Mũi.
Bảo đảm tiến độ đề ra, dự kiến hoàn thành trong tháng 6 năm 2020.
Riêng gói thầu xây dựng cầu Rạch Tàu và cầu Rạch Vàm, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Do chậm trễ trong giải phóng mặt bằng nên hiện tại khối lượng công trình mới đạt hơn 5%.
Giám đốc Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh yêu cầu nhà thầu, các đơn vị thi công phối hợp chặt chẽ.
Với chính quyền địa phương, cơ quan chức năng sở tại để sớm hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng.
Đẩy nhanh tiến độ, hoàn thành công trình chậm nhất vào cuối tháng 12 năm nay.
Theo đúng tinh thần chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.